Tỏ các ý kiến khác nhau trên các diễn đàn. Xin mời quý vị cùng theo dõi tổng hợp của chúng tôi ngay sau đây. Trong những ngày vừa qua, vấn đề nên hay không nên bổ sung dịch vụ đòi nợ thuê vào danh mục ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh đã thật sự làm nóng nghị trường Quốc hội.
Khi mà không ít đại biểu cho rằng nên cấm thì cũng có không ít đại biểu cho rằng không nên cấm.
Thực tế cấm mà xã hội nhu cầu rất cần thì tồn tại, và hiện nay họ có những trường hợp trá hình nên chúng ta rất khó quản lý.
Thời gian qua thì đa số các cái loại hình đòi nợ thuê đều thiếu lành mạnh.
Và phần lớn là các cái công ty đòi nợ thuê đều câu kết với các cái băng nhóm xã hội đen, đối tượng hình sự để đi đòi nợ.
Cái hoạt động đấy trong thực tiễn chúng ta tổng kết mà bây giờ chúng ta để như thế thì sẽ dẫn tới cái sự rất oan nguy cho xã hội.
Thể hiện cái sự bất lực của nhà nước trong việc chúng ta quản lý xã hội bằng pháp luật.
Không chỉ nóng trên nghị trường, câu chuyện cấm hay quản cũng trở thành một chủ đề nhận được nhiều sự quan tâm của báo chí cũng như cộng đồng mạng.
Hàng trăm bài viết, hàng ngàn bình luận được.
Đưa ra. Đây là một trong những nội dung có luồng ý kiến trái chiều nhiều nhất.
Dịch vụ đòi nợ và biến tướng của dịch vụ này là hai vấn đề khác nhau.
Nhu cầu đòi nợ thuê là có thật.
Xét về mặt bản chất, có cầu ắt có cung và để cung đúng theo dòng trật tự chung mang lại lợi ích cho xã hội thì phải có quản.
Theo tôi không cần cấm mà chỉ nên bổ sung quy định đảm bảo quản lý chặt chẽ kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Trái ngược với những ý kiến trên, đại đa số cư dân mạng bày tỏ mong muốn xóa bỏ.
Hình thức kinh doanh đòi nợ thuê càng sớm càng tốt bởi những biến tướng của hoạt động này đang gây mất an ninh trật tự.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của nhiều người dân, ngay cả những người không vay nợ.
Kinh doanh gì mà toàn đối tượng ba trợn ba trạo, hổ báo xăm trổ.
Cho kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê là khoác áo giáp kiên cố cho tín dụng đen.
Tôi không nói đến vấn đề vi phạm pháp luật.
Các thành phần đòi nợ thuê đa phần dùng các thủ đoạn bẩn gây áp lực với người thân của con nợ là những người không liên quan, yếu thế.
Đòi nợ thuê mà không cấm chẳng khác nào chấp nhận băng nhóm xã hội đen.
Lợi ích mà nó mang lại cho xã hội này là được bao nhiêu hay chỉ toàn phiền toái và nỗi khiếp sợ cho người dân?
Phải cấm ngay và luôn, tôi ủng hộ.
Ném mắm tôm, trộn lẫn chất bẩn, dùng vũ lực để uy hiếp và vô vàn những hình thức đòi nợ khác.
Hệ lụy thì đã rõ ràng, nhưng.
Cũng không thể phủ nhận nhu cầu của thị trường về dịch vụ đòi nợ thuê.
Một số cư dân mạng cho rằng nếu cấm thì luật pháp cũng cần có những thay đổi để đảm bảo quyền lợi nghĩa vụ của người cho vay và người vay.
Nếu cấm đòi nợ thuê thì nghiên cứu lại hiệu quả của pháp luật để chủ nợ và con nợ được sòng phẳng.
Như chế tài xử lý con nợ nghiêm minh nhanh gọn, chủ nợ phải có tình và lý khi đòi nợ.
Để tránh đòi nợ thuê, trước hết nên cấm các loại hình cho vay nặng lãi, các tiệm cầm đồ và những kẻ cho vay ngầm ở các chợ công ty xí nghiệp.
Một ngành nghề chỉ có chưa tới 200 doanh nghiệp nhưng lại tạo ra sự tranh cãi mạnh trong cộng đồng cũng như trong nghị trường.
Cho thấy việc cấm hay quản là câu hỏi không dễ trả lời.
Và vào ngày 17 tháng 6 tới đây, Quốc hội sẽ chính thức có quyết định cuối cùng về số phận của nghề đòi nợ thuê.
Trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm qua, chúng tôi đã nhận được.
Rất nhiều ý kiến bày tỏ sự phẫn nộ về nạn bạo hành trẻ em.
Còn ngày hôm nay, bạn suy nghĩ gì về nghề đòi nợ thuê? Chúng ta nên cấm hay quản?
Hãy bày tỏ suy nghĩ và quan điểm của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Bởi đuối nước đã trở thành một vấn nạn ở Việt Nam.
Cướp đi sinh mạng của nhiều trẻ em mỗi năm, đặc biệt là đối với những trẻ em nhỏ.
Và chỉ trong thời điểm tháng 5 vừa qua thôi thì các địa phương cũng đã xảy ra nhiều vụ đuối nước thương tâm.
Vậy chúng ta cần làm gì để những vụ tai nạn đuối nước không còn là nỗi đau của gia đình và xã hội?
Chính là nội dung mà chúng tôi sẽ trao đổi với bác sĩ Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Nhưng trước tiên thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một tổng hợp của chúng tôi sau đây.
Ngày 27 tháng 5 tại Bình Định, ba học sinh bị đuối nước tại Hồ Thu thuộc kênh Tưới Thượng Sơn, xã Tây Thuận, huyện Tây Sơn.
Ngày 23 tháng 5 tại Quảng Nam, một nhóm 6 em học sinh đến khu vực Hồ Phú Ninh, huyện Núi Thành tắm mát, câu cá, sau đó hai em đã bị đuối nước.
Ngày 21 tháng 5 tại Quảng Ninh, hai học sinh đã bị đuối nước khi cùng nhóm bạn ra bãi tắm Tuần Châu, thành phố Hạ Long chơi.
Ngày 20 tháng 5 tại Hà Nội, hai nữ sinh lớp 10 của trường Trung học phổ thông Bất Bạt, huyện Ba Vì rủ nhau ra sông Đà tắm, không may trượt chân xuống vùng nước sâu và bị đuối nước.
Vâng thưa ông, thật là đau lòng khi mà chúng ta phải chứng kiến những câu chuyện vừa rồi đúng không ạ?
Vậy thì theo ông là tại sao mà mỗi một năm và đặc biệt là dịp hè đến thì chúng ta lại phải chứng kiến những cái câu chuyện đuối nước đau lòng như thế ạ?
Vâng, đúng là hàng chục năm nay cứ đến mùa hè đến thì chúng ta thấy rằng là cái tình trạng.
Em bé bị tử vong do đuối nước rất là cao mà năm nào cũng diễn ra.
Mặc dù chúng ta đã có những cái can thiệp đấy rất là nỗ lực nhưng mà nó vẫn xảy ra.
Cái nguyên nhân chính là do là mùa hè nóng nực thế này mà trẻ con thì nó lại nếu không được quản lý.
Giám sát chặt chẽ thì nó cứ ào ra ngoài sông ngoài suối để mà cho nó mát.
Cho nên là cái nguyên nhân chính mà để mà có thể mà giảm thiểu được cái vấn đề này là các bậc cha mẹ.
Những người lớn phải luôn luôn để mắt giám sát đến trẻ.
Trẻ nhỏ thì có thể nó lẫm chẫm quanh nhà và nó bị đuối nước ở trong các cái chum, các vại.
Các cái xô, cái chậu ở trong nhà tắm.
Hoặc là nó lẫm chẫm ra bên ngoài thì nó có thể tọt xuống các rãnh, các hố xung quanh nhà.
Đấy, rồi lớn một tí nữa thì chúng nó kéo nhau ra sông ra suối, đặc biệt là cái đầu hè vì nó nóng như thế này.
Cô giáo thì có thể là chưa quản lý được trẻ chặt hơn hay là cho tan học sớm.
Bà mẹ thì bận đi làm.
Thiếu cái sự giám sát của người lớn, cho nên là rất nguy cơ cao những cái trẻ lớn là bị đuối nước bên ngoài.
Một vấn đề thứ hai nữa thì đó là cái môi trường của chúng ta là chưa được an toàn.
Môi trường chúng ta đầy sông suối ao hồ.
Đặc biệt là vùng đồng bằng sông Cửu Long, kênh rạch chằng chịt.
Và những cái vùng đồng bằng thì có những ao, những hố rất là sâu.
Hoặc là vùng núi thì nước xoáy, nhưng mà thiếu cái rào chắn và thiếu cái biển báo.
Cho nên là môi trường đã không an toàn thì nguy cơ rất cao về đuối nước.
Và cuối cùng là bản thân trẻ em.
Trẻ em thì là từ 6 tuổi, 7 tuổi trở lên thì lẽ ra là cũng được hỗ trợ các kỹ năng phòng chống đuối nước.
Cái kỹ năng là tồn tại dưới nước, chẳng may bị ngã xuống nước.
Thì làm thế nào mình có thể đứng nước được, ngửa mặt lên trời hay như thế nào đấy.
Cái kỹ năng mà khi ngã xuống nước thì biết bơi, biết lội để mà tồn tại được.
Thì đó là ba cái nguyên nhân chính mà chúng ta thấy là chúng ta còn thiếu vắng, còn yếu.
Cho nên năm nào cũng xảy ra đuối nước.
Hàng năm 2.000, hơn 2.000.
Trẻ bị tử vong do đuối nước.
Vâng, với những nguyên nhân mà ông vừa đưa ra thì chúng ta có một cái con số đó là tỷ lệ đuối nước ở Việt Nam cao gấp 10 lần so với các nước phát triển.
Ông nói sao về con số này ạ?
Đúng là như vậy.
Vì là những cái nước xung quanh ta thì ta và Bangladesh là hai nước mà đuối nước nhiều nhất.
Thế còn những nước xung quanh mặc dù là họ có biển đảo, thí dụ như Philippines, thí dụ như Indonesia.
Nhưng mà tỷ lệ trẻ em bị tử vong do đuối nước thấp hơn.
Vì là người ta đã quan tâm đến kể cả xã hội, kể cả gia đình.
Người ta quan tâm đến hỗ trợ cái kỹ năng cho các bậc cha mẹ là biết phòng tránh cho các con mình khỏi bị tai nạn đuối nước.
Hỗ trợ các kỹ năng cho bản thân em bé.
Những em bé bắt đầu 6 7 tuổi trở lên thì em bé biết cái kỹ năng là phòng tránh đuối nước.
Và người ta hỗ trợ cho em bé cái kỹ năng tồn tại dưới nước.
Dạy bơi, học bơi.
Cũng có thể là do họ biển đảo cho nên là họ làm quen với nước.
Thế nhưng mà đối với nước ta thì từ trước đến nay.
Số lượng mà trẻ em bị tử vong hàng năm do đuối nước không giảm.
Có giảm nhưng giảm rất ít.
Và đúng là qua thống kê thì cao gấp 10 lần so với những nước đang phát triển.
Tỷ lệ chết hàng năm do đuối nước.
Vâng, vậy thì rõ ràng chúng ta phải đặt ra câu chuyện trách nhiệm ở đây.
Vậy theo ông thì cái việc để xảy ra những cái vụ đuối nước như vậy thì trách nhiệm thuộc về những cá nhân, những tổ chức như thế nào ạ?
Thực ra là qua cái phân tích về nguyên nhân.
Trách nhiệm đầu tiên vẫn là của người lớn.
Các bậc cha mẹ và những người lớn thiếu sự giám sát đến trẻ.
Như tôi vừa nói là trẻ dưới 5 tuổi là nó lẫm chẫm và thường đuối nước trong nhà hoặc là xung quanh nhà thôi.
Còn trẻ lớn hơn thì bắt đầu nó ra sông ra suối, nó tụ tập đi chơi, đi cắm trại, đi bơi các thứ.
Thì người lớn, cái sự giám sát của người lớn bị thiếu hụt mà lơ là.
Thì đó là nguyên nhân đầu tiên, đó là trách nhiệm.
Trách nhiệm thứ hai thì phải là chủ thể của người gây ra cái sự mất an toàn trong cái môi trường.
Chúng ta vừa nói là môi trường.
Của nước ta là thiếu an toàn vì sông suối nhiều, vì hồ ao nhiều.
Nhưng mà có những cái chủ thể như là các cái công trình đào hố để làm gạch, để xây dựng.
Sau khi để sâu như thế, hố như vậy nhưng không có rào chắn, không có biển báo thì nước vào em bé có thể tõm xuống.
Rồi trách nhiệm của những đào hố, đào ao để mà tưới cây, tưới nước.
Rồi là những cái công trình dọc đường mà đào hố chôn dây điện rồi hố cát rồi các loại đấy.
Đó là những người gây ra.
Những cái nguy cơ gọi là mất an toàn trong môi trường gây ra đuối nước.
Thì đó là phải chịu trách nhiệm.
Và vấn đề cuối cùng nữa là trách nhiệm của các cái nhà trường rồi là các cái cộng đồng.
Mà chúng ta có rất nhiều đoàn thể.
Chúng ta chưa hỗ trợ các kỹ năng cho em bé biết có kỹ năng tồn tại dưới nước.
Dạy cho em bé biết bơi lội, rồi là chẳng may ngã xuống nước thì là tồn tại, gọi là cầm cự như thế nào.
Và cuối cùng đó là cái kỹ năng gọi là hô hấp nhân tạo.
Hà hơi thở ngạt, ép tim ngoài.
Nếu chẳng may mà chúng ta vớt được em bé lên nhưng em bé vẫn còn khả năng cứu sống.
Nhưng vì thiếu kỹ năng cho nên không có sự hô hấp nhân tạo.
Ép tim ngoài lồng ngực kịp thời.
Tại chỗ ngay lập tức.
Mà lại đi hô hoán rồi gọi 115 rồi là chạy đến trạm y tế.
Thì lúc đó là muộn.
Thì đó là các cái gọi là trách nhiệm của những gọi là nguyên nhân mà giải quyết những cái nguyên nhân do em bé bị đuối nước.
Chúng ta cũng không thể phủ định được rằng là.
Trong những năm qua thì các cấp các ngành.
Đặc biệt là ngành giáo dục cũng đã.
Có những biện pháp.
Rất là cụ thể để chúng ta có thể.
Phòng tránh đuối nước cho trẻ em.
Tuy nhiên thì những vụ đuối nước thương tâm.
Thì vẫn xảy ra. Vậy thì theo ông phải chăng?
Những cái biện pháp chúng ta đưa ra.
Chưa thực sự hiệu quả.
Thực ra nói về các cái biện pháp thì chúng ta đã làm rất nhiều.
Trước hết nói về cái văn bản.
Pháp luật. Chúng ta đã.
Có quyết định của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Số 448 về.
Xây dựng ngôi nhà an toàn phòng cháy.
Tai nạn thương tích trong đấy là.
Đuối nước vẫn là hàng đầu, đã hỗ trợ.
Đã chỉ ra các cái.
Tiêu chí và hỗ trợ các bậc.
Cha mẹ là phát hiện những cái nguy cơ.
Gây mất an toàn trong gia đình. Từ.
Ổ điện đến bản là đến.
Dao sắc đến các thứ và đến nhà.
Tắm, các cái xô, các chậu.
Để mà giảm thiểu vấn đề đuối nước. Rồi.
Là Bộ trưởng Bộ Y tế đã có.
Một cái quyết định là xây dựng cái cộng đồng.
An toàn phòng tránh tai nạn thương tích.
Các hố, các ao, các cây nghiêng rễ.
Đổ rồi tường sắp sập.
Rồi là các cái chỗ mà xoáy.
Nước xoáy rồi trơn trượt là phải.
Có biển báo, có rào chắn rồi.
Là Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo thì.
Có những hai quyết định, quyết định nhà.
Trường an toàn phòng tránh tai nạn thương tích.
Lớp mẫu giáo, trường mẫu giáo an toàn.
Phòng tránh tai nạn thương tích, văn bản thì.
Có. Rồi chúng ta có rất nhiều phong trào.
Nào dạy bơi, học bơi nào các thứ.
Nhưng mà nó chưa hiệu quả vì nó chưa.
Cụ thể và chưa thiết thực để đảm bảo.
Rằng trẻ có thể ngã xuống nước bị.
Bị ngã xuống nước thì tồn tại được.
Đó là cái kỹ năng sinh tồn, kỹ năng.
Tồn tại dưới nước thì trong nhà trường không có dạy.
Đó, cộng đồng thì chỉ dạy bơi.
Ào ào ào rồi là được 25 m.
Rồi thổi còi, rồi đeo huy chương rồi.
Lấy thành tích thôi, chứ còn chẳng may em bé ngã.
Xuống nước, đấy là vấn đề cứu đuối thế nào.
Tồn tại thế nào, cứu bạn ra làm sao.
Vì cứ nghĩ mình được 25 mét.
Thì là có thể là biết bơi rồi.
Chạy xuống ôm luôn lấy bạn cứu lên và.
Chết chùm luôn. Đó là cái vấn đề.
Mà chúng ta đã làm rộng rồi.
Nhưng chưa thực tế và chưa cơ bản.
Ở bên cạnh.
Chờ đợi những cái giải pháp từ các cấp các ngành.
Thì các bậc phụ huynh cũng đã có sự.
Ý thức đó là đưa con mình đi học bơi.
Vậy theo ông thì điều đó đã đủ hay chưa?
Và theo ông thì cần phải có những cái.
Giải pháp cụ thể như thế nào?
Vâng, tôi thì tôi thấy thế này.
Văn bản thì có nhiều, truyền thông.
Quá nhiều nhưng bây giờ ta đi vào cụ thể.
Và thực tế như vừa rồi tôi phân tích.
Trẻ dưới 5 tuổi thường.
Là chỉ tử vong đuối nước trong khuôn viên.
Trong nhà và xung quanh nhà.
Mà cái vấn đề này đã được trường Đại học Y tế Công cộng.
Thống kê trên toàn quốc.
Trường y khoa của Việt Nam này.
Đã có một cái đánh giá quốc gia.
Thì thấy là trẻ dưới 5 tuổi hầu hết.
Là đuối nước trong nhà và xung quanh nhà.
Cho nên những cái môi trường trong nhà.
Các bậc cha mẹ phải biết được đó nguy cơ cao.
Từ là trong nhà tắm.
Rồi chum vại nước không được nắp đậy.
Rồi cái xô chậu dùng xong vẫn còn nước không đổ.
Nước đi úp xuống, em bé lẫm chẫm.
Tõm vào chỉ 2 phút cắm mặt vào là chết.
Cho nên là tất cả các chum, các vại.
Các giếng phải được đậy nắp cẩn thận.
Các ao, các rãnh xung quanh nhà.
Phải có rào chắn đấy để cho em bé.
Không bước vào đấy được, đó là trẻ dưới 5 tuổi.
Trẻ lớn hơn 6 7 tuổi.
Bắt đầu phải dạy, nhưng mà không phải dạy bơi.
Như hiện nay mà tôi thì tôi vẫn.
Đề nghị là phải dạy đầu tiên cái kỹ năng.
Tồn tại dưới nước từ là.
Tập nín thở trong cái chậu nước.
Sau đó tập lặn ngụp trong cái chum nước.
Trồi lên như thế nào.
Rồi đến vẫy tay để đứng nước.
Để ngửa được mặt lên trời.
Chỉ cần 90 giây lúc đấy thì là.
Xung quanh người lớn rồi trẻ con kêu.
Hô hoán thì người lớn sẽ chạy đến.
Quăng dây quăng sào và có thể cứu được.
Sau đó bắt đầu đến bơi trườn sấp.
Bơi ếch và bơi sải, tức là.
Nó phải dần dần như thế và cuối cùng.
Là các cái.
Kỹ năng gọi là hà hơi thổi ngạt và ép tim.
Ngoài lồng ngực phải hoàn thiện như thế.
Thì mới đảm bảo rằng thật thiết thực.
Đối với lại trẻ em phải có.
Kỹ năng và những kỹ năng đó được dạy.
Tại cộng đồng bởi các bậc cha mẹ.
Bởi các đoàn thể như đoàn thanh niên.
Hội phụ nữ, đặc biệt hội đồng đội và đoàn thanh niên.
Cái trách nhiệm giao cho.
Là bảo vệ trẻ em và chăm sóc trẻ em.
Phải chịu trách nhiệm lại cộng đồng. Còn trong nhà trường.
Có tài liệu, phải có giờ.
Và phải có các phương tiện trang thiết bị.
Để hỗ trợ cho thầy cô giáo dạy.
Những kỹ năng đó thì chắc chắn là em bé.
Sẽ được an toàn. Vâng, xin được cảm ơn ông.
Với những chia sẻ vừa rồi. Và.
Rõ ràng là trẻ em thì chúng ta không chỉ.
Là yêu thương, chúng ta không chỉ.
Là giáo dục mà chúng ta là những người lớn.
Phải bảo vệ các em, đúng không ạ?
Và ngày mai thì sẽ là ngày mùng 1 tháng 6.
Và hy vọng rằng là với sự yêu thương.
Giáo dục và bảo vệ của người lớn.
Thì các em sẽ nhận được nhiều.
Những sự yêu thương nhiều hơn, bảo vệ.
Nhiều hơn để các em có luôn luôn.
Là những mầm non được yêu thương bảo vệ.
Và phát triển. Xin được cảm ơn ông.
Với những chia sẻ vừa rồi.